Một con khỉ đuôi lợn hung dữ bị sổng chuồng đã quậy phá, cắn và cào bốn người dân sinh sống trên địa bàn.
Thuộc phường Thạnh Lộc, quận 12, tp hcm, hiện lực lượng chức năng vẫn đang truy tìm.
Ngày 23 tháng 2, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm cho biết đang phối hợp với các lực lượng phường Thạnh Lộc, quận 12.
Để tìm bắt con khỉ hung dữ cắn người trong khu vực.
Bước đầu cơ quan chuyên môn nhận định, từ hình ảnh do người dân chụp lại cho thấy con khỉ trên là khỉ đuôi lợn.
Trên cổ con vật có sợi dây xích nên có thể do ai đó nuôi làm sống ra.
Theo phản ánh từ người dân sinh sống tại phường Thạnh Lộc, con khỉ có thân hình khá to, hung dữ, xuất hiện từ trước Tết.
Bà Nguyễn Thị Thoan, 58 tuổi cho biết vào ngày 17 tháng 2, tức mùng 8 Tết Giáp Thìn.
Khi mở sạp trái cây trước nhà thuê trên đường Thạnh Lộc 29 để bán khai trương đầu năm, bà phát hiện con khỉ đi lại trên nóc nhà.
Bà chúa sập trái cây thấy con khỉ có đeo trên cổ sợi dây xích, có vẻ đang đói nên cầm quả táo đặt xuống đường. Thấy con khỉ đi vòng quanh không lại gần nên bà đến nhặt quả táo lên thì bất ngờ bị con vật hung dữ lao đến cắn. Ngoài quậy phá.
Con vật này còn tấn công cả người, ít nhất 4 người bị con khỉ này cắn cào gây thương tích.
Sự xuất hiện của con khỉ hung dữ tại khu vực khiến người dân vô cùng lo lắng, nhất là các trẻ nhỏ.
Hiện chính quyền địa phương đã phối hợp với kiểm lâm tìm bắt con khỉ này nhưng chưa được.